Phản ứng với vụ tấn công vào Paris hôm thứ Năm, ứng cử viên cực hữu cho ghế Tổng thống Pháp bà Marine Le Pen kêu gọi khôi phục lại các biện pháp kiểm soát biên giới.
Bà Le Pen đồng thời hứa sẽ bảo vệ nước Pháp nếu chiến thắng trong cuộc bầu cử tổng thống diễn ra vào Chủ nhật tới.
Bà Le Pen lên tiếng chỉ trích nhà chức trách Pháp, cho rằng chính quyền đã không làm đủ để bảo vệ công dân Pháp khỏi các vụ tấn công khủng bố.
Khiến hơn 230 người thiệt mạng kể từ năm 2000.
Ứng cử viên cực hữu khẳng định nếu đắc cử, bà sẽ khôi phục lại các biện pháp kiểm soát biên giới.
Thời kỳ trước hiệp ước đi lại tự do Schengen, đồng thời xử lý hành chính và hình sự với tất cả các cá nhân hiện diện trên lãnh thổ Pháp có liên quan hoặc có tư tưởng ủng hộ IS.
Bà Le Pen cũng đưa ra những cam kết cứng rắn về việc thu hồi quốc tịch với những người có quốc tịch kép và trục xuất họ về nước xuất xứ.